Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, ban tổ chức Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 38 đã có buổi gặp gỡ báo chí để chia sẻ thông tin về công tác chuẩn bị và các nội dung liên quan.
Hiện công tác chuẩn bị đã sẵn sàng cho ngày hội của những người làm truyền hình trong cả nước.
Thời gian qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo các sở ngành, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt phối hợp chặt chẽ với Ban tổ chức Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 38 để chuẩn bị chu đáo các điều kiện cần thiết.
Hiện công tác chuẩn bị đã sẵn sàng chờ ngày khai mạc liên hoan. Liên hoan lần này có sự tham dự của 114 đơn vị trong cả nước. Hiện ban tổ chức đã nhận được 496 tác phẩm dự thi thuộc 9 thể loại.
Điểm mới của liên hoan năm nay đó là lần đầu tiên những phim truyện truyền hình có kịch bản chuyển thể hoặc phỏng theo tác phẩm văn học nước ngoài và phim tài liệu dài tập được tham gia dự thi.
Liên hoan diễn ra từ ngày 19 đến ngày 22 tháng 12 tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.